Dùng dao khống chế và gây thương tích tại vùng cổ lái xe taxi nhằm mục đích cướp tài sản.
Phạm Văn Mạnh sinh năm 1996 là đối tượng đã có tiền án về tội cướp tài sản.
Và đã bị công an thành phố Lào Cai bắt giữ sau 7 giờ gây án.
Trước đó, dạng sáng ngày 21 tháng 8, Công an thành phố Lào Cai nhận được tin báo của gia đình anh Vũ Đình Long.
Sinh năm 1983, về việc vào khoảng 22 h ngày 20 tháng 8, anh Long chở taxi cho một người thanh niên.
Khi đến khu vực cửa khẩu Kim Thành, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Thì bị nam thanh niên dùng dao không chế và gây thương tích tại vùng cổ với mục đích cướp tài sản.
Sau 7 giờ quyết liệt truy bắt, đến khoảng 10 giờ sáng ngày 21 tháng.
Trinh sát đội cảnh sát hình sự công an thành phố Lào Cai đã bắt giữ thành công Mạnh.
Khi đang lẩn trốn tại một quán internet trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Tại cơ quan công an, bước đầu Mạnh khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Để thực hiện hành vi trên, Mạnh đã mang theo một con dao Thái Lan vừa đi taxi của anh Long.
Khi có thời cơ, Mạnh cầm dao kề vào cổ anh Long để cướp tài sản.
Nhưng do anh Long kháng cự quyết liệt nên cả hai vật lộn trên xe khiến anh Long bị dao cứa vào cổ.
Sau đó Mạnh ra khỏi xe rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tuy nhiên đã bị lực lượng công an bắt giữ sau đó.
Để vào cổ để uy hiếp, nhưng không ngờ trong lúc vùng vằng anh ấy có thấy, cũng thấy chảy máu, nhưng không biết là lúc là máu ở đâu. Thế thì đến vùng vòng một lúc xong thì cũng mệt mệt xong rồi.
Thôi bây giờ tao thả mày đi.
Thế xong bắt đầu là em chạy lên trên lán.
Trên lán thì con ngủ đến sáng, sáng thì về thì cũng có một anh ở trên lán nhờ trở về đến cô mới Lào Cai thì gặp người yêu. Tiến Dũng.
Vào quán net ngồi chơi, chơi được tầm 5 phút thì các anh vào bắt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục đấu tranh làm rõ hành vi của đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, một nhóm đối tượng có hành vi chặn xe sử dụng dao đe dọa rồi chiếm đoạt tài sản và tiền của một người dân đang đi một mình trên đường.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Cụ thể vào khoảng 1 giờ 35 phút ngày 19 tháng 8, anh Nguyễn Bá Hỏa, công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn GC ở khu công nghiệp phố Nối A.
Điều khiển xe mô tô đi đến đoạn đường vắng thuộc thôn Thanh Xá, xã Nghĩa Hiệp, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Thì bị một nhóm đối tượng chặn xe, sử dụng đao đe dọa rồi chiếm đoạt chiếc xe máy cùng số tiền hơn 1,3 triệu đồng cùng một điện thoại di động.
Quá trình điều tra truy xét đến 10 h 30 phút ngày 20 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã làm rõ và bắt giữ 5 đối tượng có liên quan.
Cơ quan điều tra đã xác định nhóm đối tượng này cũng chính là thủ phạm gây ra hai vụ cướp xảy ra vào ngày 14 tháng 8 trên địa bàn thôn Yên Phú, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ.
Vào ngày 18 tháng 8 tại phường Bần Yên Nhân, thị xã Mỹ Hào, đồng thời đã thu giữ một thanh đao, 4 chiếc xe máy là vật chứng của các vụ cướp do các đối tượng gây ra.
Công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với chính quyền địa phương và nhân dân xã Bình Phước tổ chức họp dân thông báo quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với nhóm thanh thiếu niên tụ tập cổ vũ đua xe trái phép xảy ra trên địa bàn.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 14 tháng 8, lực lượng công an huyện Mang Thít phối hợp với lực lượng công an ba xã tổ chức lực lượng chốt chặn trên đường tỉnh 903.
Đoạn thuộc ấp Tân Quy, xã Tân An Hội, huyện Mang Thít đã ngăn chặn.
Thời nhóm thanh thiếu niên tụ tập cổ vũ đua xe và chuẩn bị đua xe trái phép trên địa bàn.
Tại hiện trường, lực lượng đã kịp thời giữ được 11 thanh niên có độ tuổi từ 15 cho đến 18 tuổi cùng với 6 xe mô tô.
Tại buổi họp dân, đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Mang Thít đã thông báo các quyết định xử phạt với tổng số tiền xử phạt là hơn 11 triệu đồng.
Riêng đối với người chưa đủ tuổi thì giao cho địa phương tiếp tục quản lý giáo dục.
Trong sáng nay, tại Labuan Bajo, Indonesia.
Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 17, gọi tắt là AMMTC 17, đã khai mạc trọng thể.
Đoàn Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn tham dự hội nghị.
Sau lễ khai mạc đã diễn ra phiên họp toàn thể hội nghị AMMTC 17.
Các đại biểu cùng nhau thảo luận nhiều vấn đề, nội dung quan trọng tại các chương trình nghị sự.
Phát biểu tại phiên họp thay mặt đoàn Việt Nam, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh.
Thời gian qua, Việt Nam đã chủ động triển khai quyết liệt, đồng bộ các kế hoạch, biện pháp phòng chống tội phạm và đã đạt được một số kết quả tích cực.
Đồng thời, đang từng bước xây dựng và phát triển dữ liệu quốc gia kết nối thế giới nhằm mục đích phục vụ công tác phòng chống tội phạm.
Nhằm góp phần xây dựng cộng đồng ASEAN phồn vinh, thịnh vượng.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc kiến nghị 5 nội dung quan trọng tại hội nghị. Cũng trong ngày hôm nay đã diễn ra lễ ký kết nghị định thư sửa đổi.
Bổ sung Hiệp định phòng chống mua bán người giữa Việt Nam và Indonesia, thông qua tuyên bố chung Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 17.
Cũng như nhiều nội dung quan trọng khác.
Tin an ninh trật tự, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ thành công nghi phạm Phạm Văn Mạnh sinh năm 1996.
Trú tại thành phố Hải Phòng trong vụ cướp tài sản xảy ra tại thành phố Lào Cai.
Từ lời khai của nạn nhân là tài xế taxi về việc bị một hành khách dùng dao cắt vào vùng cổ và cằm để đe dọa cướp tài sản nhưng không thành.
Lực lượng công an trên địa bàn đã điều tra xác minh và bắt giữ đối tượng Mạnh sau 7 giờ gây án.
Mạnh là đối tượng đã từng có một tiền án về tội cướp tài sản, vừa ra tù năm 2021 thì nay lại tiếp tục phạm tội.
Hiện vụ án đang được mở rộng điều tra, làm rõ hành vi của đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một nhóm gồm 5 đối tượng có hành vi chặn xe, sử dụng đao đe dọa rồi chiếm đoạt tài sản và tiền của một người dân đang đi một mình trên đường.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã xác định ngoài vụ cướp xe máy, điện thoại và tiền của người dân vào lúc 1 giờ 35 phút ngày.
19 tháng 8.
Tại thôn Thanh Xá, xã Nghĩa Hiệp, huyện Yên Mỹ, thì nhóm đối tượng này cũng chính là thủ phạm gây ra hai vụ cướp xảy ra vào ngày 14 tháng 8 trên địa bàn huyện Yên Mỹ.
Vào ngày 18 tháng 8 tại thị xã Mỹ Hảo.
Vật chứng thu giữ là 4 chiếc xe máy của các vụ cướp do các đối tượng gây ra cùng một thanh đao.
Bất ngờ kiểm tra một cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bạc Liêu.
Phối hợp với công an thị xã Giá Rai đã bắt quả tang 14 thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể, tại thời điểm kiểm tra vào lúc 0 h 45 phút ngày 21 tháng 8, lực lượng chức năng phát hiện bên trong 3 phòng hát của cơ sở kinh doanh karaoke.
Có 14 thanh niên đang hát và trong phòng còn có các dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an thu giữ một lượng hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy, đồng thời đưa về trụ sở để kiểm tra nhanh với 14 đối tượng trên.
Và tiến hành lập biên bản đối với chủ cơ sở về những lỗi vi phạm.
Thưa quý vị, từ 15 giờ chiều nay, giá xăng E5 RON 92 tăng 517 đồng một lít, giá xăng RON 95 tăng 608 đồng một lít, trong khi giá các loại dầu tăng giảm tùy loại.
Cụ thể giá xăng E5 RON 92 tăng lên mức là 23.339 đồng một lít, xăng RON 95 lên 24.601 đồng một lít.
Giá dầu diesel giảm 71 đồng một lít.
Với mức bán lẻ hiện hành xuống mức 22.354 đồng một lít. Ngược lại, giá dầu hỏa tăng 420 đồng một lít lên 22.309 đồng một lít.
Và dầu ma rút tăng 313 đồng một kg so với giá bán lẻ hiện hành, không cao hơn 17.981 đồng một kg.